Phạm Quân Lực, 27 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Vào chiều tối ngày 6 tháng 12 tại xã Hiếu Liêm, huyện Vĩnh Cửu, Lực đã dùng dao đâm tử vong anh Nguyễn Minh Hiếu, 31 tuổi, trú tại huyện Trảng Bom.
Trước đó Lực có vay tiền của một người tên Công, khi Hiếu đến đòi nợ cho Công thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn dẫn đến án mạng.
Nạn nhân ngay sau đó được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong. Sau khi gây án, Lực đã đến cơ quan công an đầu thú.